Sáng nay mùng 4 tháng 6 tại trụ sở Báo Nhân dân ở Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với Báo Nhân dân tổ chức hội nghị tập huấn công tác tổ chức xây dựng Đảng cho phóng viên, biên tập viên các cơ quan thông tấn báo chí.
Dự hội nghị có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Mai Văn Chính, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Kể từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, Đảng ta tập trung thực hiện nhiệm vụ trọng tâm về công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Bên cạnh nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 thì nghị quyết Trung ương 6 và 7 cũng đã trở thành nhiệm vụ cần toàn thể hệ thống chính trị vào cuộc thực hiện.
Trước yêu cầu đó, hội nghị tập huấn được tổ chức với mục đích trau dồi, nâng cao kiến thức cho đội ngũ phóng viên, biên tập viên các cơ quan thông tấn, báo chí về công tác xây dựng Đảng trong tình hình mới.
Việc bồi dưỡng, phổ biến chuyên sâu hơn về công tác Đảng cho đội ngũ những người làm báo sẽ góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền các chỉ thị, nghị quyết tới cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
Hội nghị sẽ thảo luận 5 chuyên đề chính về công tác xây dựng Đảng với sự tham gia trình bày, giảng dạy của các chuyên gia trong lĩnh vực xây dựng Đảng.
Hội nghị được tổ chức trong 3 ngày, từ mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 6.